Sau 3 ngày làm việc, vào chiều ngày hôm nay 3 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hòa Bình lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025 đã bế mạc và thành công tốt đẹp.
Đồng chí Ngô Văn Tuấn, Phó Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình, nhiệm kỳ 2015-2020, được bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình, nhiệm kỳ 2020.
Với tinh thần đoàn kết dân chủ, kỷ cương, sáng tạo, phát triển, đại hội đã đề ra mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu nhiệm kỳ.
Xây dựng tỉnh Hòa Bình phấn đấu đến năm 2025, kinh tế tỉnh Hòa Bình đạt mức trung bình của cả nước.
Đến năm 2030 trở thành tỉnh phát triển thuộc nhóm dẫn đầu trong khu vực Trung Du và miền núi Bắc Bộ và đến năm 2050 trở thành tỉnh phát triển của cả nước.
Đại hội đã bầu ra 52 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hòa Bình lần thứ 17.
Với số phiếu tín nhiệm cao.
Tại hội nghị lần thứ nhất, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hòa Bình đã bầu ra 12 đồng chí vào Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 17.
Đồng chí Ngô Văn Tuấn, Phó Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2015-2020 được bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình nhiệm kỳ 2020-2025.